Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh liên tiếp xuất hiện tình trạng các đối tượng người nước ngoài cài đặt thiết bị trộm cắp thông tin dữ liệu để làm thẻ ATM giả rồi rút trộm tiền của khách hàng.
Sau quá trình lập án đấu tranh, đội phòng chống tội phạm công nghệ cao phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ninh vừa phá chuyên án C118 bắt 4 đối tượng người Trung Quốc về hành vi trên.
Các đối tượng trong ổ nhóm chuyên sử dụng thẻ ATM giả để rút trộm tiền bao gồm Trần Ren Xian, Trịnh Nhân Hiền, sinh năm 1990, tỉnh Phúc Kiến, Li Tan Yang, sinh năm 1989, tỉnh Quảng Đông, Feng Yuhe, sinh năm 1988, Quảng Đông, Trung Quốc và một đối tượng khác tên Wang Thao.